Sau hơn 30 năm mở cửa thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI, đến nay vẫn chưa có đại diện nào của Liên minh châu Âu lọt vào top 10 quốc gia có đầu tư lớn nhất ở Việt Nam.
Trong bối cảnh đó, Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU được kỳ vọng sẽ là cú hích để Việt Nam đón sóng đầu tư lớn từ châu Âu ngay tại thời điểm dòng vốn FDI dịch chuyển sau đại dịch COVID-19.
Tính đến cuối năm ngoái, các doanh nghiệp EU đã có 2.375 dự án đầu tư còn hiệu lực tại Việt Nam với tổng vốn đăng ký hơn 25 tỷ đô la Mỹ.
EU là nhà đầu tư lớn nhất trong ASEAN, song lại chỉ là đối tác FDI lớn thứ năm của Việt Nam.
Dòng vốn FDI từ các nước EU vào Việt Nam tăng trưởng thấp qua các năm qua và chưa có đột biến.
Chính vì vậy, việc Việt Nam và EU phê chuẩn EVFTA và EVIPA được dự báo sẽ kích hoạt một làn sóng FDI mới từ EU vào Việt Nam.
Chúng ta cũng có điều kiện để khơi thông được một cái dòng chảy về cái đầu tư có chất lượng cao từ châu Âu.
Chúng ta đều biết là châu Âu thì cũng là nơi khởi nguồn của rất nhiều các cái chuỗi giá trị toàn cầu.
Trong vài thập kỷ qua, chính phủ Việt Nam đã có nhiều biện pháp cải cách để môi trường thương mại và đầu tư cởi mở hơn, cạnh tranh hơn và thân thiện với doanh nghiệp.
Vì vậy, chắc chắn việc loại bỏ dần thuế quan và hàng rào phi thuế quan.
Sẽ làm tăng dòng vốn đầu tư EU sang Việt Nam.
Đầu tư trực tiếp nước ngoài từ EU là dòng vốn có chất lượng với các công ty có kỹ năng cao, kinh nghiệm tốt về tổ chức và công nghệ hàng đầu thế giới.
FDI của châu Âu cũng đi kèm với những tiêu chuẩn cao về trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp trong việc bảo vệ và đào tạo công nhân và nhân viên.
Cũng như việc tôn trọng và bảo vệ môi trường. Những tác động lan tỏa này rất cần thiết đối với Việt Nam.
Chúng ta phải chấp nhận.
Những điều kiện để mà chúng ta có thể thu hút được cái luồng vốn mà chúng ta rất cần.
Tức là nguồn vốn có chất lượng cao, có công nghệ nguồn, có công nghệ sạch, có thân thiện với môi trường.
Và có hỗ trợ với các doanh nghiệp trong nước, tức là liên kết với các doanh nghiệp trong nước.
Và có cái khả năng mà phát triển nguồn nhân lực tốt thông qua các cái doanh nghiệp từ EU vào Việt Nam.
Sau cái hiệp định này, nó sẽ mở ra một giai đoạn để cho các nhà đầu tư của EU sẽ quan tâm hơn nữa.
Và hiện thực hóa những cái lợi ích mà từ hiệp định mang lại.
Cũng theo Cục Đầu tư nước ngoài, để đón làn sóng đầu tư từ EU cũng như nhiều quốc gia khác sau COVID-19.
Hiện Việt Nam đang gấp rút triển khai nhiều nhóm giải pháp quan trọng.
Qua đó kỳ vọng sẽ chủ động lựa chọn và đón nhận nguồn vốn FDI chất lượng thời gian tới.